Mục tiêu dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng dân chủ văn minh. Cũng trong chiều nay, tỉnh Trà Vinh trang trọng tổ chức lễ trao tặng.
Truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 72 mẹ.
Và trao tặng 1.000 căn nhà tình nghĩa cho các gia đình có công với nước.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và làm nghĩa vụ quốc tế.
Đảng bộ quân dân tỉnh Trà Vinh đã chịu nhiều hy sinh mất mát.
Toàn tỉnh có gần 20 liệt sĩ, 10 thương bệnh binh và 65 gia đình có công với nước.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Tỉnh Trà Vinh có thêm 72 bà mẹ được Chủ tịch nước tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Nâng tổng số đến nay toàn tỉnh có 3.203 mẹ được tặng danh hiệu cao quý này.
Nhân dịp này, tỉnh Trà Vinh cũng đã xuất 50 tỷ đồng từ quỹ an sinh xã hội.
Để xây 1.000 căn nhà tình nghĩa cho các gia đình có công với nước đang gặp khó khăn về nhà ở.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2017.
Sáng ngày 21 tháng 7, Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã đến thăm tặng quà các thương bệnh binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Tại đây, Thượng tướng Lương Cường bày tỏ xúc động khi biết các thương bệnh binh tại trung tâm.
Đều là những đồng chí mang thương tật 81% trở lên.
Hầu hết các thương binh có vết thương bệnh lý đặc biệt nên gặp rất nhiều khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày.
Song vẫn giữ vững niềm tin cuộc sống.
Với ý chí, nghị lực của bộ đội Cụ Hồ, Thượng tướng tin tưởng rằng các thương bệnh binh nơi đây.
Tiếp tục kiên trì bền bỉ khắc phục khó khăn, chiến thắng bệnh tật, ổn định cuộc sống gia đình, bản thân.
Và tích cực giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Thượng tướng hoan nghênh và biểu dương tỉnh Hà Nam, các đơn vị doanh nghiệp quân đội.
Đã luôn quan tâm và thực hiện tốt chính sách thương binh, liệt sĩ người có công và chính sách hậu phương quân đội.
Đối với Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên, Thượng tướng Lương Cường lưu ý các cán bộ y bác sĩ của trung tâm.
Cần tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, chăm lo tốt hơn nữa đời sống vật chất, tinh thần cho các thương bệnh binh tại trung tâm.
Nhân dịp này, thay mặt Bộ Quốc phòng và đoàn công tác, Thượng tướng Lương Cường đã tặng quà cho các thương bệnh binh.
Và khánh thành khu bệnh xá trung tâm điều dưỡng thương binh Duy Tiên.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức triển lãm 70 năm đền ơn đáp nghĩa.
Hôm nay ngày 21 tháng 7, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Vương Duy Biên đã chủ trì cuộc gặp gỡ báo chí để thông tin về triển lãm. Triển lãm.
70 năm đền ơn đáp nghĩa sẽ diễn ra từ ngày 25 đến ngày 27.
Tháng 7 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam với các hoạt động triển lãm trưng bày.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh đạo Đảng, Nhà nước và toàn xã hội với công tác thương binh liệt sĩ.
Người có công với cách mạng cùng các chương trình giao lưu văn hóa nghệ thuật phong phú.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa chính trị xã hội sâu sắc nhằm tri ân các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh.
Những người có công với cách mạng đã cống hiến xương máu, hy sinh để bảo vệ độc lập, tự do cho Tổ quốc.
Cũng nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay, đoàn công tác Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Đã đến dâng hoa thắp hương tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9 và khu di tích thành cổ Quảng Trị.
Đại diện lãnh đạo đoàn công tác Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã trao tặng kinh phí hỗ trợ xây dựng.
Ngôi nhà tình nghĩa, mỗi ngôi nhà trị giá 70 triệu đồng cho các gia đình chính sách tại Quảng Trị.
Đây là hoạt động đầy ý nghĩa thể hiện tình cảm, trách nhiệm của các cấp ủy Đảng, chính quyền, đoàn thể và nhân dân.
Thể hiện tinh thần uống nước nhớ nguồn, bày tỏ lòng biết ơn với những đóng góp và hy sinh to lớn của các thế hệ liệt sĩ.
Thương binh, bệnh binh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Cùng ngày, đoàn công tác Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã đến dâng hương dâng hoa tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đường 9 và đài tưởng niệm thành cổ Quảng Trị.
Tưởng nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh trong hai cuộc kháng chiến vệ quốc.
Vì độc lập tự do của dân tộc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Là một trong những huyện miền núi khó khăn nhất của tỉnh Lào Cai, với đại đa số là đồng bào dân tộc thiểu số sống không tập trung.
Nên việc tổ chức cấp điện lưới cho người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, để người dân sớm có điện ổn định đời sống sản xuất.
Thời gian qua, ngành điện Lào Cai đã tập trung nguồn lực đầu tư, triển khai các dự án lắp đặt và kéo điện về tận thôn bản cho người dân.
Mặc dù thời tiết không ủng hộ nhưng để bảo đảm an toàn cho công tác đóng điện.
Ngay từ sáng sớm, các cán bộ, nhân viên điện lực huyện Mường Khương đã có mặt tại thôn Di Thàng.
Là một trong bốn thôn khó khăn của xã Tung Trung Phố được cấp điện lần này.
Để tiến hành lắp đặt các thiết bị thử nghiệm lần cuối trước khi tiến hành đóng điện chính thức cho người dân.
Điện lực Mường Khương với vai trò trách nhiệm của mình cũng đã thường xuyên báo cáo về công ty điện lực Lào Cai.
Để có những giải pháp kịp thời tháo gỡ để đẩy nhanh tiến độ.
Cũng như phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương để giải phóng mặt bằng.
Và phối hợp chặt chẽ với các nhà thầu để hỗ trợ các nhà thầu.
Khi mà dự án hoàn thành đến hạng mục nào.
Thì điện lực Mường Khương chúng tôi phối hợp chặt chẽ với nhà thầu và phòng quản lý xây dựng của công ty.
Chúng tôi sẽ làm các thủ tục kéo dây cấp điện.
Đến các hộ dân ngay, không để thời gian trống.
Và đồng thời cũng hướng dẫn rất kỹ cho bà con nhân dân trong vùng sâu vùng xa.
Để sử dụng điện một cách an toàn và hiệu quả.
Tung Trung Phố là xã có địa hình chia cắt bởi nhiều núi đá.
Dân cư chủ yếu là đồng bào Mông, Pa Dí, Nùng.
Mặt bằng dân trí còn thấp, phong tục tập quán còn lạc hậu.
Hầu hết các hộ dân trong xã đều thuộc diện hộ nghèo, cận nghèo.
Một trong những nguyên nhân khiến cho tỷ lệ hộ nghèo cao chính là vì không có điện.
Do đó, việc kéo điện lưới là mong mỏi bao đời nay của người dân.
Cũng như các cấp chính quyền và của ngành điện lực tỉnh Lào Cai. Trước khi thôn Bản Thăng mình ấy chưa có điện.
Thấy cũng rất là khổ về cái ban ngày thì cũng không sao cả, nhưng ban đêm thì cảm thấy cũng rất là khó. Về đi làm về có lúc đi làm muộn, về tối thì nấu cơm các kiểu hoặc là cho lợn gà cái gì cũng đi lại cũng khó. Thì trong cái thời gian có điện từ đổ lại đến thời gian này thì cũng cảm thấy bà con ở trong thôn cũng rất là phấn khởi.
Bà con có những hộ cũng sắm được tivi hoặc là đồ nấu cơm các kiểu, hoặc là cái bình đun nước.
Chưa có điện thì vấn đề cập nhật các tin tức thời sự của các kênh truyền hình thì bà con rất là hạn chế.
Hai nữa là trong buổi tối thì trẻ con, nói chung là các cháu học sinh học hành.
Rất là vất vả.
Sau khi có điện thì được nhà nước, sau khi được nhà nước đầu tư có điện thì đời sống của bà con là nói chung là về cái tinh thần.
Trước hết là rất là phấn khởi.
Điện thì nó là một cái yếu tố rất là quan trọng trong vấn đề sinh hoạt trong gia đình.
Hai nữa là bà con là có cái điều kiện để có cái phương pháp để chuyển đổi.
Ví dụ như là lao động bằng cái thủ công sang cái công nghiệp nó hiện đại hơn.
Đến thời điểm này, toàn bộ xã Tung Trung Phố, huyện Mường Khương đã có thể sử dụng điện lưới.
Đồng thời, ngành điện cũng đang đẩy nhanh tiến độ thi công ở các thôn bản khác, phấn đấu đến hết quý 3 năm 2019.
Các thôn bản ở huyện biên giới Mường Khương sẽ có điện lưới quốc gia.
Đây là mục tiêu nằm trong dự án mở rộng và cải tạo lưới điện khu vực vùng sâu vùng xa tỉnh Lào Cai.
được thực hiện từ năm hai nghìn mười
Việc triển khai dự án này đã đem lại cơ hội lớn để bà con các dân tộc huyện vùng cao biên giới Mường Khương.
Vươn lên phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.
Chuyển sang một số tin tức quốc tế, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Moon Sang-kyung hôm nay thông báo.
Chính phủ nước này đã hủy bỏ kế hoạch tiến hành khảo sát tại chỗ về mức độ bức xạ điện từ.
Do hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ gây ra.
Phát biểu với báo giới, ông Moon Sang Gyun cho biết.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc có kế hoạch khảo sát mức bức xạ tại nơi triển khai hệ thống tên lửa THAAD.
Và có tham khảo ý kiến người dân tại khu vực.
Song kế hoạch này đã bị hủy do sự phản đối của các nhóm dân sự.
Tuy nhiên, ông Moon Sang-gyun khẳng định nếu dân cư địa phương vẫn muốn tiến hành khảo sát.
Và sẵn sàng tham gia hoạt động này thì Bộ Quốc phòng Hàn Quốc sẽ ủng hộ.
Người dân tại khu vực Seongju lo ngại về mức độ bức xạ điện từ của hệ thống thác.
Vì hệ thống này sử dụng cụm radar ANTPI 2 rất mạnh để xác định được mục tiêu bằng cách phóng ra tia sóng điện từ.
Hiện hai trong số 6 bệ phóng trong hệ thống tên lửa THAAD đã được lắp đặt.
Song chính phủ mới ở Hàn Quốc đã tạm ngừng việc triển khai hệ thống này để tiến hành các đánh giá về tác động với môi trường.
Cựu Thủ tướng Thái Lan Yingluck Shinawatra hôm nay có mặt trong phiên tòa sơ bộ cuối cùng.
Liên quan đến chương trình mua tạm trữ gạo gây nhiều tranh cãi dưới thời của bà tại thủ đô Bangkok.
Bà Yingluck Shinawatra đã tới tòa án hình sự chuyên xét xử những quan chức cấp cao thuộc Tòa án tối cao Thái Lan.
Theo kế hoạch, sẽ có ba nhân chứng lấy lời khai tại phiên tòa.
Luật sư của bà Yingluck cũng sẽ đề nghị tòa cho phép cựu thủ tướng đưa ra lời khai.
Theo thủ tục, cả bên bị và bên nguyên đều được phép đưa ra các lời khai trong vòng 30 ngày sau khi phiên tòa sơ bộ cuối cùng.
Và sẽ ra phán quyết trong vòng 14 ngày sau đó.
Nếu bị phán quyết là có tội, bà Yingluck sẽ phải đối mặt với mức án lên tới 10 năm tù giam.
Và tịch thu tài sản lên tới 35 tỷ bạt để bồi thường cho những thiệt hại do chương trình trợ giá gạo gây ra.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha cũng kêu gọi những người ủng hộ bà Yingluck không nên có các hành động phá rối tại phiên tòa.
Sau đây sẽ là cụm tin vắn đáng chú ý.
Sáng sớm nay, một trận động đất mạnh 6,7 độ Richter đã làm rung chuyển khu vực cách thị trấn Bodrum của Thổ Nhĩ Kỳ hơn 10 km về phía nam.
Và đảo Kos thuộc quần đảo.
Cơ quan động đất châu Âu cảnh báo có thể xảy ra một đợt sóng thần nhỏ và yêu cầu người dân tránh đi vào khu vực tòa nhà bị hư hại.
Chính quyền địa phương tại đảo Kos cho biết nhiều người bị thương cùng với nhiều công trình bị hư hại khá nặng.
Còn Thổ Nhĩ Kỳ xảy ra tình trạng mất điện và đường liên lạc bị gián đoạn.
Cũng trong sáng nay, một vụ nổ khí ga xảy ra tại thành phố Hàng Châu, thủ phủ Chiết Giang, miền đông Trung Quốc, khiến ít nhất hai người thiệt mạng và 55 người bị thương.
Ngoài ra, vụ nổ cũng gây ra hỏa hoạn lớn. Đến nay, ngọn lửa cơ bản đã được kiểm soát.
Một vụ cháy rừng dữ dội đã thiêu rụi hàng chục căn nhà tại tiểu bang California, miền Tây nước Mỹ, đã khiến hơn 5.000 người phải đi lánh nạn.
Hơn 3.000 nhân viên cứu hỏa đã nỗ lực chữa cháy, song hiện mới khống chế được 10% diện tích đám cháy.
Tính từ thời điểm bùng phát đến nay, hỏa hoạn đã thiêu rụi 45 căn hộ và phá hủy 6 ngôi nhà khác. Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương.